Thưa quý vị, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, tính đến hết ngày hôm nay, ngày 29 tháng 8.
Thành phố đã ghi nhận 205.466 ca mắc Covid-19 được Bộ Y tế công bố.
Theo HCDC, trong 250.466 bệnh nhân COVID-19 đã được Bộ Y tế công bố.
Có 205.023 ca nhiễm trong cộng đồng, 443 người nhập cảnh.
Hiện thành phố điều trị 39.611 bệnh nhân, gồm 2.175 trẻ em dưới 16 tuổi.
Tám bệnh nhân nặng đang thở máy và 18 bệnh nhân can thiệp tim phổi nhân tạo ECMO.
Trong số xuất viện cộng dồn từ ngày 1 tháng 1 đến nay là 102.598 bệnh nhân.
Trong đó riêng ngày 28 tháng 8 có 2.643 bệnh nhân xuất viện.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức xét nghiệm kháng nguyên nhanh ở khu vực vùng đỏ và vùng cam.
Cho người dân với tần suất 2 ngày một lần.
Khu vực vùng xanh và vùng vàng sẽ làm xét nghiệm RT PCR với mẫu gộp 5 cho vùng vàng.
Và mẫu gộp 10 cho vùng xanh, tần suất 7 ngày một lần.